Trong tối qua ngày 27 tháng 8, trên đường công tác từ tỉnh Ninh Thuận ra thăm và làm việc với tỉnh Khánh Hòa.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm các kỹ sư và công nhân trên công trường xây dựng hầm đèo Cả.
Nằm trên quốc lộ 1, nối liền hai tỉnh Khánh Hòa và Phú Yên.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương các cán bộ kỹ sư và công nhân trên công trường xây dựng hầm đèo Cả.
Đã vượt qua nhiều khó khăn để bảo đảm tiến độ công trình.
Thủ tướng nhấn mạnh việc làm hầm xuyên núi là rất khó khăn.
Tuy nhiên, các cán bộ kỹ sư và công nhân Việt Nam đã hết sức nỗ lực làm chủ công nghệ.
Để thực hiện được dự án này an toàn và rút ngắn tiến độ được 3 tháng.
Đặc biệt dự án này được xây dựng bằng nguồn vốn xã hội hóa nên đã không làm tăng nợ công.
Và không vượt dự toán 16.000 tỷ nhờ thay đổi thiết kế, rút ngắn khoảng 1 km chiều dài hệ thống hầm chính.
Nên tiết kiệm được khoảng 4 tỷ đồng.
Dự án hầm đường bộ qua đèo Cả là công trình trọng điểm quốc gia.
Hầm chính của dự án được khoan vào tháng 9 năm 2014, gồm hai ống hầm song song.
Để thông hầm vào ngày 31 tháng 7, công ty cổ phần đầu tư Đèo Cả cùng các nhà thầu và hàng trăm cán bộ, kỹ sư, công nhân.
Người lao động đã phải nỗ lực làm việc liên tục 3 ca kể cả ngày nghỉ.
Ngày lễ trong thời tiết khắc nghiệt, địa chất phức tạp nhưng vẫn đảm bảo chất lượng an toàn tuyệt đối.
Dự kiến khi hoàn thành, chiều dài hành trình qua đèo Cả rút ngắn được 1/3.
Và thời gian đi lại giảm được khoảng 3 phần tư so với khi đi trên đèo cả cao 333 m dài 12 km như hiện nay.